Thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị, đồng
Blida nói riêng, ngày 27 tháng 2, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Algeria do Đại sứ Phạm Quốc Trụ dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Blida.
Hai bên đã giới thiệu tiềm năng hợp tác và trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Algeria đã phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp tỉnh Blida tổ chức buổi tọa đàm giới thiệu tiềm năng hợp tác xuất nhập khẩu và đầu tư giữa hai nước với sự tham dự của 50 doanh nghiệp địa phương.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ nhạc trưởng Đồng Quang Vinh để cùng lắng nghe những chia sẻ của anh trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Next, let's meet conductor Dong Quang Vinh to listen to his views in the Vietnam Story section. 9 năm học tập và làm việc tại Thượng Hải, Trung Quốc, tháng 7 năm 2013, Đồng Quang Vinh đã tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành chỉ huy dàn nhạc.
Với thành tích xuất sắc nhất toàn khóa và trở về phục vụ đất nước.
Hiện nay, anh là chỉ huy giàn nhạc, giảng viên bộ môn chỉ huy giàn nhạc, khoa Lý Sáng Chỉ, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Chỉ huy, giám đốc nghệ thuật của Hợp xướng quốc tế Hà Nội Voice.
Giám đốc nghệ thuật, nghệ sĩ độc tấu của dàn nhạc che nứa Sức Sống Mới và dàn nhạc che nứa Nhật Bản Waraku.
Tháng 1 năm 2018, Vinh được chính phủ Mỹ chọn là đại diện duy nhất của Đông Nam Á.
Trong số 18 quốc gia từ khắp năm châu tham gia dự án Promote Social Change Through the Arts. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn anh đã nhận lời tham dự chương trình Tạp chí Đối ngoại của Truyền hình Nhân dân. Vâng, gọi Đồng Quang Vinh là nhà chỉ huy hay là nhạc trưởng thì có lẽ là với những danh xưng đó thì anh đều đã có thương hiệu rồi. Thế nhưng mà tôi biết được rằng là thế giới của anh cũng như là niềm đam mê.

Thế thì nó có hai cái vế đó, tức là một cái vế là phương Tây và một vế là phương Đông trong cái lĩnh vực hoạt động của Vinh.
Thì Đồng Quang Vinh thì vốn là được xuất thân trong gia đình âm nhạc và cụ thể là âm nhạc truyền thống.
Cụ thể hơn nữa là âm nhạc che nứa.
Chính vì thế mà Đồng Quang Vinh sau khi được đi du học tại Thượng Hải do nhà nước cử đi.
Về với vai trò là sẽ phục vụ dàn nhạc giao hưởng cũng như dàn nhạc dân tộc của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Thế thì công việc chính của Đồng Quang Vinh.
Là nhạc trưởng.
Trừ cái công việc chính này ra thì Đồng Quang Vinh vẫn có một cái vai trò rất là quan trọng.
Đó là giảng dạy các cái học sinh, sinh viên chuyên ngành chỉ huy dàn nhạc tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Và có lẽ thì mọi người nghĩ rằng là công việc đó cũng đã nhiều lắm rồi.
Mình cũng nghĩ là rất nhiều rồi đấy, nhưng mà Đồng Quang Vinh cũng hơi tham một chút.
Mình cũng tự thành lập một cái dàn nhạc tre nứa sức sống mới.
Với sự tham gia của các học sinh này, của những người yêu âm nhạc tre nứa Việt Nam.
Thậm chí có cả người nước ngoài nữa. Mình vẫn luôn muốn là phải kết hợp được một cái gì đó nó Việt Nam.
Để mang được cái tiếng nói đó đến với các thế hệ trẻ Việt Nam.
Hiểu hơn về đất nước, về dân tộc của Việt Nam.
Và mình vẫn hy vọng mang nó ra nước ngoài để quảng bá cho bạn bè quốc tế.
Cũng như những việc mà mình vẫn đang làm, vẫn thường xuyên đi nước ngoài để biểu diễn.
Như vừa nãy Đồng Quang Vinh có chia sẻ thì anh được học tập ở bên Trung Quốc.
Và anh quyết định là quay trở về Việt Nam.
Chắc chắn là nếu như anh ở lại thì có thể tương lai cũng như là công việc của anh sẽ có nhiều cơ hội mới hơn.
Thế nhưng mà lý do tại sao mà anh lại lựa chọn sự trở về ạ?
Đây là một cái câu hỏi rất là hay.
Và mình phải nói thực ấy là khi mà mình còn đang du học tại Trung Quốc ấy.
Thì nó có rất là nhiều cơ hội làm việc này.
Mình vừa học mình vừa làm.
Do là cũng mình, thứ nhất là mình có một người thầy rất là tuyệt vời.
Thứ hai là mình cũng chăm chỉ và rất là có trách nhiệm.
Thế thì thầy rất là tin tưởng và thầy giao cho mình.
Rất nhiều những cái dàn nhạc để mình tập luyện và mình biểu diễn.
Thế nhưng sau đó ấy, thì mình có một cái quyết định vẫn là phải trở về.
Mà cái quyết định đó thì thực sự là nó cũng không phải là lúc đó mới quyết định đâu.
Mà là từ lúc mà được cử đi học ấy, là cái thông điệp và cái nhiệm vụ của cái việc đi học tập.
Do nhà nước, do Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, do Bộ Giáo dục trao cho Đồng Quang Vinh lúc đó ấy.
Là đi học và sau đó trở về để phục vụ đất nước.
Nói như vậy có nghĩa là hai chữ trở về.
Có rất nhiều ý nghĩa đối với Đồng Quang Vinh.
Cụ thể ở đây là để giúp anh có thể đóng góp nhiều hơn cho nền âm nhạc nước nhà.
Cũng như là đưa những nhạc cụ của Việt Nam đến gần hơn với bạn bè, với thế giới.
Nói như vậy thì điều gì khiến cho anh nuôi một cái hoài bão, một cái khát vọng nhân văn nhưng mà cũng đầy khó khăn này?
Phải nói là khi trở về là nó có một cái mặt trái của nó đấy.
Bởi vì sao?
Khi mà mới trở về.
Thì cái cuộc sống ở mỗi một nơi nó chắc chắn nó khác nhau.
Do cái cơ chế nó khác nhau, đúng không ạ? Bản chân.
bản chất xã hội nó khác nhau
Thế thì khi mà ở Thượng Hải thì là các thứ nó đã vào form rồi, vào khuôn rồi.
Nó rất nhiều cái dàn nhạc bên đó để mình có thể tập tành chỉ huy biểu diễn.
Tuy nhiên khi về Việt Nam ấy thì thứ nhất là cũng là đã xa đất nước đến hàng chục năm, mình không sống ở đây.
Thế đâm ra là mình cũng bắt đầu mình cảm thấy ô, nó khác với cái thời mình đi.
Rồi lúc đó lãnh đạo và những thầy cô mà cử mình đi thì họ cũng cao tuổi, họ cũng về hưu rồi.
Thì có thể cơ chế này rồi công việc là nó cũng bắt đầu nó khác rồi.
Là có một cái thời gian mà Đồng Quang Vinh lúc mới về là cũng cảm thấy hơi nản chí một chút đấy.
Bởi vì sao? Bởi vì thấy rằng ồ, có vẻ mình không hợp với cái guồng quay này.
Mà như vậy thì mình cũng không thể nào kiếm được tiền rồi.
Mình thế này đấy, mình nghĩ nhiều lắm.
Một cái người mà học đến hai mươi mấy năm mà cuối cùng về cũng không làm được nghề.
Thì đấy là một cái điều rất là khủng khiếp.
Thế thì mình cái thời điểm đó ấy là chuẩn bị cả hai.
Vợ chồng ấy cũng muốn hay là quay trở lại Thượng Hải đi.
Bởi vì lúc đó mối quan hệ và công việc nó vẫn sẵn ở đấy mà.
Thế nhưng sau đó thì có suy đi tính lại một chút.
Vào cái thời điểm đó là đã thành lập được dàn nhạc tre Nước Sức Sống Mới rồi.
Đã thành lập được dàn hợp xướng quốc tế Hanoi Voices rồi.
Và những thành viên của trong những cái tập thể này họ rất là vui mừng.
Và họ rất là háo hức khi đến tập với mình trong những cái cuộc trong buổi tập đấy.
Rồi họ được diễn ở trên sân khấu nhà hát lớn.
Rồi trên những sân khấu này, sân khấu kia.
Thì mình mới thấy là nếu bây giờ mình đi thì những cái niềm vui này có lẽ là nó sẽ vụt tắt.
Cũng có thể có người khác sẽ mang lại cho họ nhưng không biết đến lúc nào.
Thế thì nếu bây giờ mà mình đi như thế thì mà mình lại.
Mình lại tức là những người thầy, người cô đã tin tưởng gửi mình đi học.
Họ sẽ có lẽ họ sẽ thất vọng về điều đó.
Thế thì mình mới thấy là có lẽ mình cứ thử ở lại xem.
Xem nó như thế nào.
Thế thì cuối cùng mình cứ kiên trì cùng với vợ mình.
Cũng rất là may là vợ mình mặc dù là người nước ngoài nhưng rất yêu Việt Nam.
Chính cô ấy lại là cái người mà còn khích lệ mình ở lại đây cơ.
Cô bảo là cứ thử sức xem.
Bởi vì Việt Nam thực sự là cần Đồng Quang Vinh hơn.
Thì dần dần cái ảnh hưởng nó cũng nhân rộng ra.
Và mình cũng bắt đầu mình thấy rằng âm nhạc che nứa của Việt Nam.
Được nhân rộng ra đến nhiều khán giả của Việt Nam hơn.
Và bọn mình cũng có rất nhiều những cơ hội được đi biểu diễn ở các nước khác.
Mang cái âm nhạc tre nứa đến với bạn bè quốc tế hơn.
Mà mình thấy rằng khi mình mang ra nước ngoài âm nhạc che nứa.
Những cái nhạc cụ che nứa ấy, thì bạn bè quốc tế họ trầm trồ lắm.
Bởi vì mình cảm thấy rằng là khi mà họ xem âm nhạc trên Việt Nam ấy.
Rất nhiều người người ta còn chưa biết đến cơ.
Đó, có thể người ta biết rất nhiều về tà áo dài, về cái nón.
Rồi về rất nhiều những cái điểm du lịch tuyệt vời về món ăn Việt Nam.
Thế nhưng riêng về phần âm nhạc ấy, đặc biệt là âm nhạc dân tộc.
Rồi nói riêng hơn nữa là âm nhạc che nứa là họ không biết.
Họ rất nhiều người không biết.
Thế cho nên là mình mới cảm thấy đây là một cái sứ mạng.
Và mình vui với điều đó.
Chính vì vậy mà cái trở về với Đồng Quang Vinh nó rất là có ý nghĩa.
Nó đem lại rất nhiều không chỉ cho Đồng Quang Vinh mà mình hy vọng là.
Đấy, với cả những cái người thành viên trong ban nhạc, trong dàn hợp xướng.
Với cả vợ mình nữa, cô ấy cảm thấy rất là thích cái cuộc sống ở Việt Nam.
Và thích cái công việc mà cô ấy đang làm cùng với mình.
Trong rất là nhiều những chuyến lưu diễn ở nước ngoài.
Thì không biết là có những chuyến đi nào để lại thật nhiều cảm xúc.
Thật là nhiều kỷ niệm đối với Đồng Quang Vinh.
Khi mà được đem nhạc cụ che nứa của Việt Nam.
Đến gần hơn với bạn bè quốc tế.
Mình phải kể đầu tiên đến một cái chuyến đi mà từ xa lắm rồi nó.
Đó là chuyến đi đầu tiên của mình ra nước ngoài.
Lúc đó mới có 12 tuổi thôi.
Lần đầu tiên được bước chân ra nước ngoài và đến với Nhật Bản.
Mà vốn thì ngày xưa mình mê Nhật Bản lắm.
Bởi vì là mê truyện tranh, mê trò chơi điện tử, mê phim.
Thế thì sang Nhật mới thấy là.
Ồ, nó còn tuyệt vời hơn cả mình nghĩ.
Tức là nó rất sạch sẽ này rồi.
Khi mình gặp mọi người thì mọi người rất là lịch sự.
Nói chung là mình chỉ thấy cái đẹp thôi.
Với một cái cậu bé 12 tuổi thì ngỡ ngàng lắm.
Và biểu diễn thì thấy.
Bởi vì ngày xưa thì mình chỉ biểu diễn ở trong trường học rồi trong.
Có lúc thì ra Ủy ban nhân dân để biểu diễn lúc mới học thôi. Thì.
Ở đấy thì các bạn nó cứ nhốn nhác nhốn nhác nhưng mà trẻ con với nhau mà.
Đấy, nhưng mà khi mà sang Nhật biểu diễn ý.
Thì mọi người biết là khán giả Nhật họ rất là lịch sự.
Và cái phong văn hóa của họ cũng rất là cao mà.
Nó im phăng phắc.
Và diễn xong thì cái tràng pháo tay thì nó to khủng khiếp luôn.
Và xong cả chương trình thì các cái khán giả Nhật ấy.
Từ những cái cụ 70, 80 tuổi, 90 tuổi, các cụ.
Mỗi lần các cụ thấy đi qua.
Thì các cậu ấy cúi rạp người xuống cái này này. Đấy thì.
Ở Việt Nam thì mình không có cái văn hóa cúi rạp thế này để chào.
Với một cậu bé 12 tuổi thì mới thấy.
Tại sao các cụ này các cụ lại cúi rạp trước một cậu bé con như mình thế này?
Mình mới thấy là.
Ồ, vốn là hóa ra là âm nhạc nó kỳ diệu.
Mỗi một lần mà đi biểu diễn như vậy.
Mỗi một lần hai tiếng Việt Nam.
Được cất cao.
Trên sân khấu của bạn bè thế giới.
Rồi những nhạc cụ của Việt Nam.
Thì được bạn bè biết đến nhiều hơn.
Mỗi một lần như thế thì Đồng Quang Vinh có những cái cảm xúc như thế nào?
Chắc chắn là mỗi lần đều khác nhau đúng không ạ?
Chắc chắn là rất khác nhau.
Cái khác nhau của mình ấy thì nó khác nhau từ bản thân cái nghề của mình.
Bởi vì là khi mà mình diễn với người Hàn Quốc ấy.
Thì bọn mình hay chơi những cái tác phẩm của Hàn Quốc.
Thì cái vốn là cái giai điệu của những cái bài mình chơi.
Nó làm cho mình có cảm xúc khác nhau rồi.
Và mình khóc theo kiểu khác nhau.
Thì khi mà nghe thấy cái giai điệu Việt Nam ấy.
Nó được chơi cái tiếng Việt Nam do họ giới thiệu đầu tiên đã.
Sau đây là các nghệ sĩ đến từ Việt Nam là mình bắt đầu rạo rực rồi.
Và cái rạo rực đấy nó làm cho mình mang một cái tiếng đàn của mình.
Đánh nó thấm hơn rất nhiều ấy.
Sau đó là đến khi mà bởi vì mình hay phối mà.
Những cái bài phối đấy không ai phối cả.
Ví dụ như là bảo bây giờ chơi một giai điệu Cây Trúc Xinh của Việt Nam.
Bằng những cái nhạc cụ của Hàn Quốc.
Thì bắt buộc mình phải phối và làm việc với họ.
thì mọi người nhớ là
Thì mọi người sẽ cảm thấy rất là tuyệt vời.
Khi những cái đàn Kayakum của Hàn Quốc này.
Rồi những cái trống sấm của họ.
Chơi những cái giai điệu của Việt Nam.
Là đến lúc đấy là ví dụ một bộ phận khán giả Việt Nam ở dưới.
Là đã thấy là nó nổ tung khán đài rồi.
Thế thì xong sau đó là ví dụ đến Pháp này, đến Đức này.
Đấy cũng lại bằng những cái dàn kèn đồng họ chơi những cái tác phẩm của Việt Nam.
Là mình cảm thấy tuyệt vời lắm.
Và sau đó mình lại ngược lại, mình lại dùng những cái tác phẩm.
Dùng những cái nhạc cụ của Việt Nam.
Để chơi những cái như mình vừa nói là ở Mỹ.
Chơi những cái giai điệu của họ.
Rồi hai nước cùng chơi với nhau.
Nghệ sĩ của hai bên cùng kết hợp vào với nhau.
Những cái đó nó làm cho mình kiểu chỉ muốn dâng trào với lại khóc thôi.
Đấy, thế thì những cái thứ đấy nó.
Mình đang làm một cái nghề mà mình cảm thấy là mình được trời cho.
Bố mẹ cũng cho mình những cái thứ mà nó vô giá.
Đó, và mình biết ơn lắm.
Những cái khó khăn mà Đồng Quang Vinh gặp phải.
Khi mà đưa âm nhạc dân tộc hòa cùng với lại nhạc hàn lâm là gì?
Nó có rất nhiều khó khăn.
Mình phải nói thật là.
Ví dụ bây giờ có thể.
Kể một cái là.
Bây giờ bạn muốn họ.
Người nước ngoài.
Họ chơi giao hưởng.
Một cái kèn trumpet mà nó thổi giai điệu của Xe chỉ luồn kim thôi.
Đấy là cả một vấn đề.
Bởi vì bạn biết đấy là.
Để cái nhạc cụ phương Tây chơi bao giờ nó cũng cái ta.
Nó rất chuẩn.
12 bình quân luật mà.
Thường là nói đến vấn đề phô thì nó ít phô hơn mình.
Cộng với lại cái trình độ của họ cũng rất là cao nữa.
Thì để mà họ lại chơi một cái chất xe chỉ luồn kim của quan họ Bắc Ninh mà.
Nó luyến láy nhiều thế này.
Đấy là cả một cái vấn đề với họ đấy mà họ sợ lắm ấy.
Họ rất yêu, yêu là yêu.
Nhưng mà đến khi chơi thì sợ lắm.
Bởi vì là để một cái kèn trumpet mà nó luyến ti se chỉ ở mấy kim.
Chắc là có lẽ là ở đây khán giả và MC Thúy Quỳnh.
Chưa bao giờ nghe đến kèn trumpet họ có thể luyến láy.
Đấy, thế thì bọn mình phải dành rất nhiều giờ để có thể nghiên cứu.
Để biết là ok, bây giờ mình có thể hát rất thuận miệng.
Nhưng mà cái kèn trumpet thì nó phải dùng cái ngón nào?
Để có thể nó luyến được.
Cái nốt này với nốt kia khi mà nó chơi đến đây.
Nó lại không luyến được như thế.
Thế thì mình lại phải thay thế đó bằng một cái phương pháp.
Bằng một cái ngón nào khác.
Thế rồi ví dụ như là lại dùng nhạc của nước ngoài.
Cho vào những cái nhạc cụ của Việt Nam.
Để chơi, ví dụ đàn bầu.
Mà chơi những cái chất Latin mạnh mẽ.
Mà vốn đàn bầu thì người ta nói rồi, làm thân con gái đừng chớ nghe đàn bầu.
Vì nó quyến rũ quá mà.
Nó quyến rũ và nó mềm mại quá.
Nhưng mà đến khi mà chơi những cái giai.
Điệu Latin mà nó bốc lửa.
Những giai điệu của flamenco ấy.
Thì mọi người nghe thoạt nhiên là nghĩ rằng.
Đấy là Mission Impossible là.
Là bất khả thi rồi.
nhưng mà mình vẫn phải làm những điều đó
Mình sẽ phải nghiên cứu những cái cách đánh của đàn bầu làm nào.
Để nó vẫn đủ cái độ tô.
Cái độ máu lửa của đàn bầu mà nó lại không bị vỡ tiếng.
Bởi vì đàn bầu này, đàn tranh này, đàn nguyệt của Việt Nam.
Nó mọi người hay hình dung là nó mỏng manh lắm.
Bây giờ mà đàn tranh Việt Nam mà vuốt như kiểu đàn tranh Tàu.
Hay là đàn tranh Nhật Bản là ngựa nó bay hết.
Thế mình lại phải có những cái cách xử lý khác mà.
Hoặc là kết hợp đàn này với đàn kia.
Hay là dùng cái quãng 8 này để thay cho quãng 8 kia.
Tất cả những cái đấy là nó đều phải.
Có rất nhiều kinh nghiệm và học.
Rất nhiều năm ở dưới mái trường nó mới có được.
Đấy, thế rồi ví dụ như là.
cái giai đoạn hợp sướng quốc tế của mình
Thì toàn người Tây chẳng hạn.
Thì bây giờ bạn bảo là họ hát.
Một cái giai điệu cải lương.
Đó, hát bài Tây Thi mình dựng cho.
Hay là Lý Ngựa Ô chẳng hạn.
Thế thì bây giờ riêng cái phát âm thôi.
Nó đã là cả một vấn đề.
Đúng không ạ?
Thế xong rồi luyến láy thế nào.
Nảy hạt để nó ra được chất quan họ.
Hay là làm thế nào để dung nhấn.
Nó như tài tử cải lương.
Mình cũng không thể nào dám chắc là có được 100% không.
Thì mình lại phải dành rất nhiều thời gian.
Để mình nghiên cứu cái điều đó.
Đó, đấy là những cái khó khăn.
Mà trước mắt có thể kể được ra ngay lập tức.
Vâng, ngay bây giờ thì anh có thể.
giúp cho quý vị khán giả ở truyền hình nhân dân
cũng như các bạn sinh viên trong trường quay
Được thưởng thức một nhạc phẩm nào đó đi ạ.
Nhất trí thôi, nhất trí thôi.
Với người nghệ sĩ thì cứ lúc nào được mời.
Chơi nhạc là bọn mình lúc nào cũng sẵn sàng.
Vâng, xin mời anh ạ. Ok.
Vâng, quả thật rất là tuyệt vời.
Một lần nữa cảm ơn anh.
Với phần biểu diễn hết sức là ngẫu hứng.
Nhưng mà đầy ấn tượng ạ.
trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay
Thì không biết được rằng là có bạn sinh viên nào.
Muốn đặt câu hỏi dành cho vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay không?
Các em có thể giơ tay.
Xin mời em.
Xin chào nhà trường ạ.
Em tên là Vũ Nhật Hương.
Sinh viên trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Em có câu hỏi là cho nhạc trưởng là.
Anh có thể chia sẻ về câu chuyện về gia đình được không?
Và điều gì đã khiến anh lựa chọn Mảnh ghép còn lại là người ngoại quốc?
Em xin cảm ơn ạ.
Gia đình anh ấy thì thực sự là từ thời bố mẹ là nó cũng đã đặc biệt rồi.
Vì là đấy, như anh đã nói là bố mẹ làm âm nhạc ấy.
Thì từ cái thời lúc đó là gần như cả trường ấy.
Chả có bố mẹ nào làm âm nhạc cả.
Lại còn âm nhạc dân tộc nữa.
Thế thì bố thực ra là lúc đó là học nhạc cụ phương Tây.
Thế xong rồi gặp mẹ là lại học nhạc cụ phương Đông.
Đàn tranh với đàn cello.
Thì nó như kiểu là Ngưu Lăng Chức Nữ ấy.
Xong rồi Romeo Juliet, anh vẫn hay tưởng tượng như thế.
Thế là từ cái thời bố mẹ mình là mình đã thấy là nó rất đặc biệt rồi.
Đấy, thế thì trong gia đình thì sau đó thì.
Anh cũng không nghĩ là đến cái lúc mà mình học ở Trung Quốc.
Thì mình lại gặp chị nhà bên đấy đâu.
Nó cũng là do duyên số đấy.
Bởi vì anh phải thú thực ấy là.
Đấy cũng là chị nhà cũng là người yêu đầu tiên luôn.
Thế và cũng cưới luôn. Thế và.
Mình cũng không nghĩ là mình sẽ lấy một người ngoại quốc đâu.
Nhưng mà thấy rằng là chị cũng có một cái điểm chung là chị yêu âm nhạc.
Đó, thế và chị thì là người viết nhạc.
Anh thì là người chỉ huy.
Thế là chị cứ viết bài ra thì anh sẽ là người đi xử lý.
Đó, thì đấy nó là một cái quy luật chung là.
luôn luôn có một người truyền lệnh và một người thực hiện lệnh
Thì phụ nữ là người truyền lệnh mà.
Nam giới thì sẽ là người đi thực hiện.
Thì đấy, bây giờ là gia đình anh nó vẫn luôn luôn.
Là chị sẽ truyền cho anh những cái lệnh rất là tuyệt vời.
Và anh sẽ đi để anh thực hiện cái điều đó.
Thế thì tại sao lại chọn?
Nó là do âm nhạc thôi.
Và nó duyên số.
Thế nhưng mà anh nghĩ là một cái phần mà để cho anh đến với chị nhà.
Hai người gắn kết với nhau.
Một cái phần rất lớn ấy là cái phần âm nhạc.
Âm nhạc nó là một cái thứ nó rất là tuyệt vời.
Nó làm cho bọn anh gần gũi với nhau.
Không biết là chị có nói được tiếng Việt không ạ?
Chị nói được cũng tương đối đấy.
Chỉ có điều là có thể là chưa đủ để có thể.
Nói chuyện về âm nhạc một cách tự tin như thế này thôi.
Nhưng mà anh vẫn đang cố gắng để dạy cho chị.
Và anh nghĩ là với những người làm âm nhạc ấy thì.
Thì cái điều đó nó cũng rất là nhanh.
Mà chị yêu Việt Nam lắm.
Thì anh nghĩ là nhanh thôi.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của nhạc trưởng Đồng Quang Vinh.
Và một lần nữa cũng cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Chúc cho những dự định của anh trong thời gian tới.
Là sẽ được thực hiện.
Chúc anh sức khỏe và thành công.
Và cảm ơn tất cả các bạn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Việt Nam yêu thương. You have just watched the Vietnam Stories section.
Continue in the program, please join us for Amazing Vietnam. Từ năm 2006, ngoại giao văn hóa được xác định là một trong ba trụ cột của ngành ngoại giao.
Trong thời đại công nghiệp 4.0, ngoại giao văn hóa phải chuyển mình.
Để tiếp tục là trụ cột vững chắc của công tác đối ngoại.
Bởi quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Luôn là một nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Những năm vừa qua, ngoại giao văn hóa đã được đưa vào các chương trình hoạt động đối ngoại của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như của các bộ ngành địa phương.
Ngoại giao văn hóa đã góp phần xây dựng hình ảnh quốc gia, thương hiệu địa phương.
Quảng bá văn hóa truyền thống, các di sản.
Qua đó thu hút du lịch, đầu tư cũng như đưa sản phẩm của Việt Nam ra quốc tế.
Để thực hiện tốt hơn vai trò của mình.
Ngoại giao văn hóa cũng đang phải có những thay đổi tích cực.
Cho phù hợp với tình hình trong nước và quốc tế.
Nhưng mà trong tình hiện nay thì ngoại giao văn hóa nói riêng.
Và tất cả ngành ngoại giao đang ở một bước chuyển rất là mới, đặc biệt.
Là với cái dấu ấn là chỉ thị về nâng tầm và đẩy mạnh cái đối ngoại đa phương của chúng ta.
Vừa mới được Ban Bí thư thông qua.
Cái lớn nhất đó là về cái mục đích.
Mục đích của chúng ta là phải phục vụ người dân.
Và vì doanh nghiệp và kiến tạo.
Cho nên phải mang cái tầm là ngoại giao công chúng.
Với bạn bè quốc tế, mỗi quốc gia đều có những nét đặc trưng.
Riêng và có thông điệp để họ truyền tải thành công tới người dân toàn cầu.
Ở Việt Nam, xây dựng thông điệp quốc gia hay thương hiệu địa phương.
Tuy đã có những bước đi ban đầu.
Nhưng vẫn còn khá mới mẻ đối với cả chính quyền, doanh nghiệp lẫn người dân.
Việc làm này đang được các địa phương trong nước tích cực phối hợp.
Với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài triển khai.
Tôi cũng có trách nhiệm và kể cả là tình cảm nữa.
Cùng với bà con để mà phát huy cái văn hóa dân tộc của chúng ta bên nước Đức.
Đặc biệt là hỗ trợ cho bà con cộng đồng chúng ta.
Để mà có nhiều những hoạt động khác nhau.
Để thúc đẩy cái phong trào chung để giữ gìn văn hóa dân tộc ở trong cộng đồng người Việt.
Hơn 10 năm thúc đẩy, ngoại giao văn hóa vẫn là lĩnh vực mới mẻ.
Và còn nhiều khó khăn thách thức với những người làm công tác đối ngoại.
Trong thời gian tới, ngoại giao văn hóa cần tiếp tục thể hiện vai trò là cầu nối.
Cho các hoạt động xúc tiến, quảng bá hình ảnh Việt Nam, ASEAN ra cộng đồng quốc tế.
We're looking forward to receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền hình Nhân.
Hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.